Tại Thái Nguyên ngày 16 tháng 6, Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đã được tổ chức với sự tham gia của 268 đại biểu, đại diện cho trên 7.000 đảng viên của toàn đảng bộ.
Đây là một trong hai đảng bộ được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên chọn tổ chức đại hội điểm.
Báo cáo chính trị tại đại hội cho thấy, trong nhiệm kỳ 2015-2020, huyện Phú Bình đã đạt được những kết quả toàn diện.
Trên 16 chỉ tiêu đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 26 đều đạt và vượt cao so với kế hoạch.
Kinh tế của huyện có bước phát triển mạnh mẽ và toàn diện, giá trị sản xuất khu vực nông lâm nghiệp thủy sản tăng 5,2% một năm.
Khu vực công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, xây dựng tăng cao, đạt trung bình 46% một năm.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng định hướng, tỷ trọng ngành nông nghiệp giảm dần, tỷ trọng ngành công nghiệp và dịch vụ tăng nhanh.
Đến năm 2020, tỷ trọng ngành công nghiệp xây dựng chiếm 50,7%, ngành dịch vụ chiếm 30,5%, ngành nông lâm nghiệp thủy sản giảm còn 18,5%.
Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Phú Bình khóa 27 đã bầu ra 13 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ huyện nhiệm kỳ 2020-2025.